Vượt qua gần 60.000 bài dự thi được gửi về từ khắp các trường tiểu học và trung học cơ sở trong thành phố Hà Nội, 28 bạn có bài thi và phần trình bày xuất sắc nhất bằng cả tiếng Việt và tiếng Anh đã nhận được danh hiệu Đại sứ Văn hóa đọc Thủ đô năm học 2000.
Các học sinh đã thể hiện sự sáng tạo và niềm đam mê của mình với sách qua rất nhiều hình thức làm bài, gồm bài viết, các clip, hình vẽ. Các bài thi không chỉ thể hiện tài năng và đam mê bằng tiếng Việt mà còn có cả nhóm thi bằng tiếng Anh và phỏng vấn hoàn toàn bằng tiếng Anh.